Việc phạt học sinh khi mắc lỗi là việc rất bình thường. Tuy nhiên, là hình phạt như thế nào cho hợp lý thì vẫn luôn là vấn đề gây tranh cãi.
Nhất là khi thời gian gần đây trên các trang mạng xã hội lại liên tiếp có những thông tin về các vụ việc giáo viên xử phạt học sinh với những hình phạt quá mức.
Ngay sau đây chúng ta hãy cùng lắng nghe ý kiến của các học sinh, giáo viên và chuyên gia tâm lý về vấn đề này.